Tỉnh Ninh Bình được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chọn là địa phương tổ chức năm du lịch quốc gia 2019.
Với chủ đề Hoa Lư cố đô ngàn năm.
Vì vậy, ngay từ đầu năm 2019, tỉnh Ninh Bình đã và đang tập trung triển khai các công trình dự án.
Các điều kiện cần thiết, chuẩn bị cơ sở hạ tầng kỹ thuật.
Phục vụ năm du lịch quốc gia để đem đến cho du khách những điểm đến hấp dẫn.
Đến nay, các sở ngành, đơn vị trong tỉnh đang gấp rút triển khai thực hiện các dự án du lịch trọng điểm.
Phục vụ năm du lịch quốc gia, nhiều khu điểm du lịch đã cơ bản hoàn thiện đi vào hoạt động.
Thu hút một lượng lớn du khách đến với Ninh Bình.
Tỉnh cũng đang tiếp tục quan tâm việc chỉnh trang đô thị, cắt tỉa cây xanh, trồng hoa.
Tạo cảnh quan các điểm công cộng, nút giao thông, sửa chữa hệ thống đèn chiếu sáng.
Công tác tuyên truyền quảng bá, xúc tiến du lịch gắn với nâng cao chất lượng sản phẩm du lịch.
Cũng được tỉnh quan tâm, đầu tư cả về kinh phí, phương thức tổ chức.
Triển khai với nhiều hình thức đa dạng, phong phú và hấp dẫn.
Năm du lịch quốc gia 2020 hứa hẹn sẽ là nơi hội tụ được vẻ đẹp của đất nước.
Truyền thống thân thiện, hiếu khách của người Việt Nam.
Đồng thời thể hiện được nét riêng của vùng đất, văn hóa, con người Ninh Bình ngàn năm văn hiến.